anh muốn đi và ghi lại những bức ảnh đắt giá nhằm truyền đi thông điệp giúp cộng đồng có những thay đổi tích cực trong vấn đề bảo vệ môi trường sống

thậm chí là tôi họ đổ rác ra biển mình thấy mình dơ máy chung họ không đổ nữa họ đứng yên một chỗ

năm hai nghìn mười chín mình vẫn đang đi tiếp đi các hòn đảo mình muốn chụp lại những hòn đảo việt nam và thậm chí là mình cũng muốn ra sách
hãy cứu biển mới chỉ là trạng đầu tiên của một dự án dài hơi mà nguyễn việt hùng theo đuổi

Mà Nguyễn Việt Hùng theo đuổi. Anh sẽ đi tiếp hành trình của mình và hy vọng trong thời gian tới, anh sẽ nhận được sự đồng hành của nhiều người.
Cũng như giúp người dân nhận thức được tác hại của rác thải để bảo vệ môi trường sống của chính chúng ta.
Những tác phẩm ảnh trong buổi triển lãm thực sự đã khiến cho mỗi người dân phải nhìn lại ý thức của chính mình.
Và khi mà từng vật dụng nhựa tưởng chừng như rất.
Quen thuộc trong đời sống lại trở thành mối nguy hại trong chính cuộc sống đối với môi trường.
Đúng như vậy đấy anh Thanh Tú ạ.
Và chính vì vậy mà trong đó những năm trở lại đây, rất nhiều chiến dịch kêu gọi người dân hạn chế sử dụng sản phẩm nhựa.
Thay thế bằng những nguyên vật liệu thân thiện với môi trường.
Vâng, thưa quý vị, và trong số tháng 6 này thì ban tổ chức đã nhận được hơn 700 tác phẩm ảnh của hơn 100 tác giả trên cả nước gửi về dự thi.
Tôi xin dành câu hỏi đầu tiên cho giám khảo Hữu Việt.
Theo anh thì với phương diện là một người quan sát.
Thì hơn 700 tác phẩm ảnh này có mô tả được hết cái hiện trạng của môi trường nước ta hay không, thưa anh?
Thật ra hiện nay ấy, thì cái mà một trong thách thức lớn nhất của nhân loại phải đối mặt đấy, đó là vấn đề môi trường.
Nó liên quan đến chất lượng sống và thậm chí nó còn liên quan đến cả cái sự tồn vong của hành tinh này.
Cái thời gian vừa qua thì chúng ta cũng như là các bạn vừa chia sẻ đấy.
Thì ở Việt Nam chúng ta diễn ra rất nhiều những cái sự kiện liên quan đến vấn đề bảo vệ môi trường.
Ví dụ như là cái sự kiện là đi bộ quanh Hồ Gươm này để vận động nói không với rác thải nhựa này.
Hay là chúng ta áp dụng những cái công nghệ rất là mới của Nhật Bản về việc mà làm sạch cái sông Tô Lịch.
Và gần nhất là có sự tham gia của nhiếp ảnh, đó là triển lãm của anh Nguyễn Việt Hùng hay là anh Hùng Lê Kim Ma, Hãy cứu lấy biển, đúng không ạ?
Với một cái phạm vi rộng và cái mức độ quan trọng của môi trường như vậy.
Thì qua này, qua hơn 700 bức ảnh thì chúng tôi cũng hy vọng đấy là nói hết lên được những cái.
Hiện trạng hiện nay của môi trường nó đang ở mức độ như thế nào.
Thế rồi là những cái hành động, những cái tác động con người mà thậm chí là trong đó có những cái việc mà con người ta buộc phải làm.
Vì cái sự phát triển của kinh tế mà chúng ta gây hủy hoại môi trường.
Nhưng trong cái số những bức ảnh này thì tôi thấy nó còn thiếu một điều gì đó.
Những bức ảnh dường như mới tập trung vào cái việc mà vệ sinh môi trường hay làm sạch môi trường.
Những cái hình ảnh về môi trường nó thực sự tác động đến cái trái tim, đến tâm trí chúng ta.
Thậm chí là truyền cảm hứng cho chúng ta về cái việc mà làm sao phải giữ gìn cái môi trường.
Giữ gìn cái màu xanh của cái hành tinh này thì chúng tôi vẫn còn thấy nó thiếu một chút gì đó.
Vậy còn đối với giám khảo Huy Khâm ạ.
Anh thấy rằng là trong số 700 tác phẩm ảnh lần này thì cái xu hướng sáng tác của từng tác giả như thế nào ạ?
Như là giám khảo Hữu Việt nói.
Thì bản thân là những cái sự kiện mô tả nó cũng chưa thực sự là.
Nó có phải mang tính phong trào nhiều hơn là từ cái hành động thiết thực.
Và đồng thời là những bức ảnh nó cũng chưa thực sự là đi sâu vào trong cái đời sống của những cái hành động đó.
Ví dụ như là chụp về môi trường biển thì chưa thấy được những cái bức ảnh nó thực sự từ bên trong.
Hoặc là về những cái câu chuyện là làm sạch vệ sinh môi trường.
Thì có vẻ như người ta là.
Lướt qua cái sự kiện chứ chưa phải là cái câu chuyện mà hoặc là những cái bức ảnh mà họ phải dành cả ngày giờ cùng với người công nhân.
Ví dụ như là ở cái nhiệt độ 40 độ C, như là những cái chuyên gia của Nhật Bản ở sông Tô Lịch ấy.
Thì họ ngâm mình dưới cái nhiệt độ hơn 40 độ C, thì những cái nhà nhiếp ảnh cũng cần phải.

và từ những cái chuyện là lao động trực tiếp của những người chụp ảnh đó
cũng chưa tương xứng với những người chụp ảnh đó
Thế thì tôi cảm giác là chưa có được. Và từ những cái chuyện là lao động trực tiếp của những người chụp ảnh đó.
Cũng chưa tương xứng với những cái đó.
Cho nên là những tác phẩm nó có thể chưa đạt đến những cái độ mong mỏi của mọi người để hướng cho cái cuộc thi ảnh này nó sẽ có tác dụng lớn hơn nữa.
Đối với môi trường, chúng ta muốn có cái ảnh hay thì chúng ta phải vào thật sâu, chúng ta phải có được từ bên trong.
Nhưng mà đi kèm theo đó thì chúng ta phải có những cái sự hiểu biết và đồng thời là chúng ta phải có một cái sự chuẩn bị rất là tốt.
Thì tôi hy vọng là qua những cái cuộc thi như này và qua những cái sự trao đổi như thế này.
Thì các nhiếp ảnh gia cũng sẽ có được những cái cách làm việc và đem đến những cái tác phẩm nó hiệu quả hơn.
Vâng, cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của nhà báo Huy Khâm.
Và cũng nói thêm một chút nữa cho quý vị khán giả cùng biết là nhà báo Huy Khâm và nhà báo Hồng Vĩnh.
Hiện đang cùng triển lãm các tác phẩm ảnh tại nhà triển lãm 29 Hàng Bài với chủ đề là Dấu ấn.
Vậy lần này thì các anh có triển lãm các bức ảnh của mình về đề tài môi trường hay không? Thưa nhà báo Hồng Vĩnh.
Thì đợt này tôi tham dự là hai bức ảnh được anh em chọn.
Và triển lãm thì đều liên quan đến môi trường hết.
Đó là một bức ảnh của tôi là về một cái, tôi chụp một cảnh mây lạ mà trông như là cái vòi rồng ấy.
Đấy là tôi ở Hồ Tràm, địa điểm chụp thì tại Hồ Tràm.
Và cái bức ảnh nó nói đây cái sự biến đổi khí hậu của Việt Nam mình.
Và một cái bức ảnh thì là nói về cái môi trường.
Cái đánh bắt cá tận diện của người ngư dân chài của mình ở vùng Lý Nhân, Nam Định ấy.
Nó làm cho cái quanh cái bờ biển đấy nhìn nó cũng vừa rác này rồi.
Cái quy hoạch xây dựng.
Mặc dù xa xa thì vẫn có cái nền cũ của các khu nhà thờ rất là đẹp như châu Âu ấy.
Nhưng mà phía trước sát biển thì lại trông rất là ô nhiễm.
Xin được phép hỏi tiếp câu hỏi nữa dành cho nhà báo Hồng Vĩnh là.
Đối với 700 tác phẩm ảnh gửi về dự thi lần này thì đối với anh có gì thiếu sót không thưa anh?
Các tác giả gửi đến tác phẩm mình chưa thể lột tả hết được cái chủ đề của cuộc thi tháng này.
Đó là vì một Việt Nam xanh.
Với tôi thì quan điểm một nhà báo thì nhìn Việt Nam xanh ở cái góc độ.
Sâu hơn, đi vào trong đời sống nhiều hơn là các hoạt động mà phong trào đoàn hội.
Của các tác giả gửi đến hầu như là các cái hoạt động chung thôi.
Còn tôi thấy thiếu những cái hình ảnh của những nhà khoa học, những kỹ sư.
Vâng, xin cảm ơn giám khảo Hồng Vĩnh cũng như là những chia sẻ của các thành viên ban giám khảo.
Và thưa quý vị, chắc hẳn với những chia sẻ vừa rồi thì quý vị cũng rất muốn được chiêm ngưỡng.
Tác phẩm đã được lọt vào vòng bình chọn.
Và ngay sau đây xin mời quý vị và các bạn hãy cùng chúng tôi hướng lên màn hình.
để theo dõi top mười
10 lọt vào chương trình lần này.
Từ hàng trăm tác phẩm ảnh gửi về dự thi.
Ban giám khảo đã chọn ra 10 tác phẩm ảnh xuất sắc nhất lọt vào vòng bình chọn trực tiếp.
Tác phẩm số 1, bộ ảnh Vì thành phố sạch xanh, tác giả Trần Trương Tôn Dũng, Thành phố Hồ Chí Minh.
Tác phẩm số 2, Cho sạch nguồn nước, tác giả Trần Phước Thảo, Bình Thuận.
Tác phẩm số 3, Môi trường xanh, tác giả Trương Minh Điền, Kiên Giang.
Tác phẩm số 4, Vì một Việt Nam xanh, tác giả Khổng Thị Yến Anh, Vĩnh Phúc.
Tác phẩm số 5, Năng lượng sạch, tác giả Trần Văn Túy, Bình Thuận.
Tác phẩm số 6, Vì môi trường sạch và xanh, tác giả Nguyễn Mạnh Cường, Thành phố Hồ Chí Minh.
Tác phẩm số 7, bộ ảnh Đại học Hoa Sen vì một Việt Nam xanh, tác giả Đỗ Trọng Danh, Thành phố Hồ Chí Minh.
Tác phẩm số 8, bộ ảnh Lá phổi xanh thành phố, tác giả Đỗ Trọng Danh, Thành phố Hồ Chí Minh.
Tác phẩm số 9, bộ ảnh gìn giữ và bảo dưỡng rừng Nam Cát Tiên, tác giả Bùi Viết Đồng, Đồng Nai.
Tác phẩm số 10, Cao su lên Tây Bắc, tác giả Việt Hùng, Thái Nguyên.
Quý vị thân mến, chúng ta vừa được chiêm ngưỡng 10 tác phẩm ảnh lọt vào vòng bình chọn trực tiếp của chương trình.
Và ngay bây giờ chúng tôi muốn xem những cái ý kiến của các thành viên trong ban giám khảo.
Lý do tại sao các anh đã chọn 10 tác phẩm ảnh này?
Vào vòng bình chọn trực tiếp. Câu hỏi đầu tiên xin được dành cho nhà báo Hữu Việt.
Trước hết nó là chất lượng của các tác phẩm ảnh.
So bó đũa chọn cột cờ, đúng không ạ?
Mặc dù chúng ta cũng chưa thật là sướng lắm với những cái tác phẩm dự thi.
Nhưng rõ ràng là đây là những bức ảnh xuất sắc nhất trong số 700 bức ảnh mà chúng tôi được xem xét và có những lựa chọn.
Và thứ hai nữa, nếu mà chúng ta nhìn lên màn hình, chúng ta thấy cái tổng thể này là một cái màu xanh đang bao phủ trên màn hình.
Như vậy là về cơ bản là các người tham dự đấy.
Đã bám sát được cái chủ đề của chúng ta là vì một Việt Nam xanh.
Cái thứ ba nữa thì là cái chủ đề mà các cái bức ảnh mà đề cập đấy thì nó cũng tương đối đa dạng. Vâng.
Chúng ta nhìn thấy một cái màu xanh ở trên một không gian rộng lớn, nhìn từ trên cao, đúng không ạ?
Thế và chúng ta cũng nhìn thấy những bức ảnh về môi trường nhìn từ dưới lòng đất.
Từ những nơi mà tưởng chừng là tối tăm nhất, vất vả nhất.
Nơi mà tưởng như là chúng ta chưa thể chạm tới được thì vẫn có những con người.
Một cái sự sạch sẽ của môi trường, vì một cái màu xanh ở phía bên trên đã phải trầm mình, phải lặn ngụp vào đó để chiến đấu.
Tôi ấn tượng với cái bức ảnh mà chụp cái điện gió kìa.
Thật ra thì bây giờ là cái thách thức lớn nhất của con người là bây giờ là việc sử dụng năng lượng.
Và cái năng lượng rắn ấy, nó làm tổn hại đến cái môi trường, tàn phá môi trường một cách kinh khủng.
Và người ta có xu hướng dùng các cái năng lượng thay thế.
Trong trường hợp này thì năng lượng của gió làm điện gió.
Làm tôi rất ấn tượng.
Tôi nhớ là có một thời gian cách đây không xa tôi đi qua một số nước ở châu Âu ấy.
Thì với cái trình độ khoa học của họ hiện đại như thế.
Nhưng mà họ phát triển rất nhiều cái điện gió.
Đặc biệt là khu vực mà Hà Lan rồi Bỉ đấy.
Tôi nhìn, tôi nhớ lại, tôi thấy là những cái mà để tạo ra năng lượng điện gió này.
Nó giống những cái con cò mà đứng một chân.
Những con cò đứng một chân.
Và trên đấy là ba cái cánh ạ. Vâng.
Và tôi hình dung ra hình như những cái phi cơ này nó không bao giờ cất cánh cả.
Nó không bao giờ bay.
Nhưng nó lại mang lại một cái nguồn năng lượng sạch cho con người.
Và nếu nhìn ta nhìn kỹ thì không hiểu là vô tình hay hữu ý đấy.
Thì tôi cũng nhìn thấy là ở bên cạnh.
Hai cái cột mà quạt gió nó là có hai con cò.
Nó không chỉ nói là vì cái sự thân thiện của môi trường.
Và tôi không hiểu đây là ngẫu nhiên hay là tác giả có một cái ý đồ như vậy.
Và một cái con cò làm ra năng lượng gió và một con cò chứng minh là.
Môi trường ở đây đang sạch.
Chính vì thế mà tôi rất là thích cái bức ảnh đó.
Tất nhiên là về tổng thể thì nó còn nhiều vấn đề khác phải bàn.
Nhưng về cái nội dung ấn tượng ban đầu đập vào tôi thì chính là cái bức ảnh về điện gió.
Vậy còn với giám khảo Hồng Vĩnh thì sao ạ?
Thì anh có thể cho biết một chút về những cái ấn tượng của anh đối với tác phẩm này.
Cũng như là một vài cái nhận xét về top 10 lần này như thế nào ạ?
Trước tiên thì chúng tôi chọn những tác phẩm.
Mà bám sát chủ đề nhất, chủ đề của cuộc thi tháng này.
Chủ đề của ta là vì một Việt Nam xanh.
Nó mang một màu xanh mà một màu xanh mà chiếm nhất là màu xanh của lá cây.
Màu xanh lá cây nó phủ gần như chiếm trong 10 tác phẩm này.
Còn về hình ảnh thì cũng phải bàn rất là nhiều.
Về kỹ thuật chụp ảnh rồi cái khoảnh khắc các thứ.
Tất nhiên các tác giả cũng đều là.
Cũng xây.
Xưa chọn góc rồi tìm góc.
Nhưng mà ở đây nó cũng thiếu vắng những tác phẩm.
Mà chụp những khoảnh khắc quyết định thật là trọn vẹn hết thì cũng chưa có được trong này.
Đối với giám khảo Huy Khâm, anh lấy tiêu chí gì để lựa chọn 10 tác phẩm ảnh này?
Như chúng ta biết, đề tài này là vì một Việt Nam xanh.
Và thứ hai là cái quan niệm của chúng tôi.
Thì ở đây chúng ta không phải chỉ là đi dọn dẹp vệ sinh môi trường.
Mà để giải quyết những cái vấn đề đó, nó còn là những cái chuyện hướng đến.
Cái chuyện là phải.
Trồng cây xanh ra làm sao để phủ xanh và để giải quyết những cái phần đằng sau.
Thứ hai là trong tôi thì nó có rất là nhiều cái mâu thuẫn.
Mâu thuẫn ở cái chuyện giữa cái chuyện là đạt được cái giá trị.
Về mặt kỹ thuật và mỹ thuật của nhiếp ảnh.
Để đạt được một tác phẩm ảnh có giá trị cao.
Nhưng mà lại có thêm được một cái nữa.
Là trong những cái bức ảnh nó có nhiều cái sự rất là hồn nhiên.
Có một cái bộ ảnh mà tôi rất là thích nhưng mà tôi lại thấy tiếc.
Đó là chụp về những cái con động vật hoang dã ở trong rừng.
Đâu đó mà nghe thấy tin tức về việc là có một con bò tót nó đi ngang qua làng.
Thì thay vì sự sợ hãi thì chúng ta phải thấy.
Đó là một cái việc môi trường đã được tái tạo lại.
Đó là sự sống đã quay trở lại.
Thế nhưng mà khi mà tác giả diễn tả về con mèo rừng hoặc là những cái con khác ấy.
Thì tác giả là cái ý tưởng tốt nhưng mà chưa diễn đạt được thì đấy là một cái sự đáng tiếc.
Và hoặc là có những cái tác phẩm thực sự thì đạt về cái độ nhiếp ảnh.
Trình độ nhiếp ảnh rất là tốt.
Là về một cái tác phẩm là đốt rác ấy.
Nhưng mà cái đề tài về cái đốt rác này.
Như giám khảo Hữu Việt nói.
Nó chỉ là một cái bề nổi nó rất là nhỏ.
Và là một cái đề tài rất là nhỏ trong cái vấn đề môi trường lớn.
Và chúng ta cần phải có một được giải quyết được cái câu chuyện ở đây.
Là một cái môi trường lớn hơn, là một cái màu xanh lớn hơn.
Và có cái gì đó rất là đi sâu vào cái thực chất.
Hơn là những cái mang tính phong trào.
Thì nó giữa tôi là rất là mâu thuẫn.
Cái mà đạt được về nhiếp ảnh.
Thì cái nội dung, thông điệp truyền tải nó lại không đủ lớn.
Tôi cũng nghiêng về cái nhận xét của anh Hữu Việt.
Đó là tôi rất thích một con cò bên cạnh một cái chỗ mà năng lượng tái tạo.
Thay cho cái năng lượng hóa thạch.
Vì chúng ta biết là năng lượng hóa thạch thì càng ngày càng cạn kiệt.
Và nếu như con người ta không hướng đến một cái chuyện.
Là tìm ra những cái nguồn năng lượng mới thay thế.
Thì tự chúng ta đang hủy diệt chúng ta.
Vâng. Ví dụ như cái bức ảnh về đốt rác ấy.
Theo tôi thì cái hành động đốt rác này.
Hoặc là đốt các cái vật liệu ví dụ như rơm rạ ấy.
Cũng là chỉ là một phần để mà cái tác nhân gây nên ô nhiễm môi trường.
Nhưng đối với anh chụp một cái việc này.
Anh sẽ nhìn theo cái góc độ nào?
Tôi thấy ở trong cái phần đốt rác như thế này.
Nếu như chúng ta quan sát kỹ.
Thì chúng ta nên loại bỏ những cái chi tiết không cần thiết.
Chúng ta không nên lấy quá tham.
Mà chúng ta tập trung gây ấn tượng.
Gây chú ý vào những cái phần nào thật cần thiết.
Thì nó sẽ tốt.
Trong những tác phẩm mà chúng tôi chấm.
Chúng tôi có trao đổi với nhau.
Một số tác phẩm khác như là tác phẩm về dọn cống.
Thì rõ ràng là cái việc mà dọn cống như này.
Tác giả đầu tư rất là nhiều công lao.
Chứ không phải ít.
Nhưng mà tác giả có vẻ độ kiên nhẫn chưa cao.
Cho nên là chúng tôi cũng cảm thấy là chia sẻ với nhau là rất là tiếc.
Cái mà chụp những người công nhân ở dưới cống rất là vất vả.
Và bản thân những người chụp ảnh.
Cũng phải chịu cái mùi đó.
Cũng khổ sở lắm.
Nhưng mà giá như kiên nhẫn thêm.
Để nhìn thấy cái khuôn mặt của người công nhân rõ hơn.
Thì cái bộc lộ được cái cảm xúc tốt hơn.
Nhưng mà lại là chỉ chụp cái mũ thiếu.
Cũng đồng thời là có những cái ảnh thì khuôn mặt nhìn lên rồi.
Nhưng mà nó lại lấp ló ở bên trong.
Về mặt nhiếp ảnh, về mặt cái concept.
Thì nó lại chưa đạt được cái hiệu quả.
Cho nên là trong những cái trường hợp như vậy.
Thì chúng tôi là chia sẻ với nhau, thống nhất nhau ấy.
Là hãy kiên nhẫn hơn.
Vâng, tôi chắc hẳn rằng là với những cái chia sẻ vừa rồi của anh.
Thì có lẽ là chúng ta nên là kết nối với tác giả.
Và anh cũng sẽ có một vài câu hỏi để đặt cho tác giả.
Tại sao lại không kiên nhẫn thêm một chút nữa, đúng không ạ?
Để đạt được cái độ may mắn của mình, đúng không ạ?
Vâng, xin cảm ơn ạ.
Và tôi rất là mong muốn là được chia sẻ thêm với tác giả.
Xin mời tổ thư ký hãy giúp chúng tôi kết nối với tác giả.
Trần Trương Tôn Dũng ở thành phố Hồ Chí Minh.
Với bộ ảnh Vì thành phố sạch xanh.
Dạ anh Dũng ạ.
Dạ vâng, xin chào anh.
Tôi xin giới thiệu với anh, tôi là Huy Khâm.
Là giám khảo trong cuộc thi ảnh của báo Nhân Dân.
Và chúng tôi cũng rất là mong muốn được hỏi anh một đôi chút.
Anh cho biết là cái tác phẩm này thì anh đã chụp vào.
Cái thời khắc nào.
Chụp tại hai nơi.
Một nơi là mình chụp khoảng 8 giờ mấy sáng.
Một nơi là chụp lúc đó trời không nắng, khoảng chừng 9 giờ mấy sáng vậy.
Có một vài cái bức ảnh thì tại sao anh không ở lại thêm?
Để anh có thể chụp.
Bởi vì là tôi nhìn thấy là có một cái người công nhân ấy.
Là họ cũng lấp ló cái mặt ra.
Và để thấy được cái khuôn mặt của họ.
Thì nếu như mà mình đợi thêm.
Thì có thể cái khuôn mặt của họ kéo ra thêm.
Và cái hiệu ứng của kiểu bức ảnh nó sẽ đạt được.
Tại vì cái lúc đó người ta đang ở dưới hầm á anh.
Mình đang đứng ở trên góc mái trên cao chụp xuống.
Là cái độ xuống dưới.
Thì mình không có điều kiện để mình xuống chung hầm với mấy anh ạ.
Thì cũng là những cái khó khăn.
Nếu như mà anh có thể dành thời gian được nhiều hơn.
Thì có thể là sẽ có được những cái tác phẩm.
Còn gây được cái sự chú ý.
Hơn với cả người xem.
Và tôi thấy là có một vài cái tình huống là nó hơi lặp lại.
Hy vọng là anh sẽ tiếp tục đóng góp cho chương trình ạ.
Dạ thưa em rất cảm ơn ạ. Dạ. Cảm ơn.
Và đặc biệt là của nhà báo Huy Khâm.
Và chính những cái ý kiến này.
Cũng sẽ là một phần rất là quan trọng.
Để tìm ra giải thưởng của chương trình.
Vâng, và ngay bây giờ thì.
Cũng mời chị Hồng Tươi.
Phát cho các thành viên trong ban giám khảo.
Cái phiếu bình chọn.
Để chúng ta bước vào phần quan trọng nhất.
Để tìm giải thưởng.

Với tác phẩm Năng lượng sạch của tác giả Trần Văn Túy.
Đã đoạt giải ba của chương trình.
Xin chúc mừng tác giả.
Xin được hỏi giám khảo Huy Khâm.
Bức ảnh này theo như chia sẻ.
Anh cũng khá ấn tượng ạ.
Vậy thì tại sao anh không bình chọn cho bức ảnh đoạt giải ba?
Thực ra tôi định bầu cho bức ảnh này giải cao hơn.
Cao hơn. Vâng. Thì tôi thực sự là.
Thích cái đề tài này.
Đề tài năng lượng sạch.
Và tôi cũng mong muốn là.
Mình cũng đi làm về cái đề tài này.
Và tôi thấy bức ảnh này rất là hay.
Có cái con cò ở đấy.
Nó làm cho cảm giác được cái thiên nhiên nó rất là đẹp.
Thiên nhiên rất là xanh.
Vậy ở nơi nào đó mà chúng ta thấy được.
Là những cái động vật quay trở lại.
Ở nơi đó là có được một cái màu xanh.
Của môi trường tốt hơn.
Và tôi thì tôi thích cái bức ảnh này ở một cái giải cao hơn.
Tôi xin hỏi giám khảo Hữu Việt.
Rõ ràng là cái tác phẩm ảnh này.
Thì anh rất là tâm đắc.
Tâm đắc từ đầu trong bộ.
10 tác phẩm ảnh mà anh đã nói với chúng tôi rất là nhiều.
Tuy nhiên, lý do tại sao anh lựa chọn?
Cái tác phẩm ảnh này chỉ đạt giải ba.
Tác phẩm này ấy, thứ nhất là.
Bám rất sát với chủ đề.
Cuộc thi của chúng ta.
Cái hay của tác phẩm này này là họ lại bám.
Một cách gián tiếp vào cái chủ đề.
Chứ không phải báo trực tiếp.
Mà tôi cho rằng là cái ngôn ngữ nghệ thuật ấy, thì nó nên là gián tiếp.
Nó gợi mở.
Hơn rất là nhiều so với tác phẩm trực tiếp.
Thứ hai nữa.
Thì tôi thấy là cái ảnh này.
Là nó cũng có cái màu xanh.
Mặc dù nó không phải cái màu xanh theo chúng ta nghĩ.
Theo thông thường là lá cây rồi ngọn cỏ.
Mà cái màu xanh này là màu xanh.
Của bầu trời.
Màu.
Xanh ở một thời điểm ấy.
Mà dường như là trời và đất.
Hòa nhập với nhau.
Tôi rất thích cái ý đấy.
Tuy nhiên là tại sao tôi lại chọn cái bức ảnh này là.
Chỉ đạt được cái giải ba thôi ấy.
Thứ nhất là một cái cảm giác như.
Cái bức ảnh này hơi duy mỹ.
Thứ hai ấy, là cái bức ảnh này nó hơi tĩnh quá.
Và thứ ba nữa.
Là dường như ấy, nó.
Thiếu một cái sự sống nào đó.
Mà của con người tác động.
Trong bức ảnh này.
Tức là cái năng lượng sạch ấy.
Nó phải thật sự.
Thật sự mà đi vào cuộc sống ấy.
Khi nó hiện diện bên cạnh sự sống của con người.
Thế còn đây nó hơi thiên về một cái chút.
Về phong cảnh.
Đấy là cái điều mà tôi tiếc.
Và chính vì vậy mà tôi.
Tôi chọn bức ảnh này ở vị trí thứ ba.
Để dành cơ hội.
Cho những cái nhiếp ảnh gia khác.
Tiếp tục tác nghiệp và chụp về cái đề tài này.
Còn ý kiến của giám khảo Hồng Vĩnh thì sao ạ?
Thực ra ảnh là một ảnh đẹp.
Nhưng mà tác giả xử lý kỹ thuật.
Về bố cục là chưa tốt.
Còn phạm một cái lỗi rất sơ đẳng là cái đường chân trời cắt kia.
Mắt mình nhìn như cái bức ảnh bị chia đôi.
Mặc dù là.
Giám khảo Hữu Việt đã nói là như trời và biển nó.
Và đất nó hòa chung vào một.
Nhưng mà về kỹ thuật ảnh.
Tạo ra nếu mà tôi.
Tôi sẽ bớt nền trời đi.
Cái khung ảnh sẽ được mở rộng hơn.
Có lẽ là chúng ta cũng nên kết nối với tác giả.
Để có thể tìm hiểu kỹ hơn.
Về quá trình sáng tác bức ảnh này.
Cũng như vì sao tác giả lại không để.
Cái đường chân trời nó xa hơn một tí.
Giống như yêu cầu của giám khảo Hồng Vĩnh đúng không ạ? Vâng.
Vâng, xin mời tổ thư ký.
Hãy giúp chúng tôi kết nối với tác giả.
Đoạt giải ba của chương trình lần này.
Là tác giả Trần Văn Túy ạ.
Dạ vâng ạ.
Chào anh Túy ạ.
Anh Túy ơi.
Chúng tôi đang liên lạc với anh.
Ở trường quay của truyền hình nhân dân.
Cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam.
Chúng tôi rất quan tâm đến tác phẩm ảnh.
Năng lượng sạch của Anh.
Vâng, tôi muốn đặt một câu hỏi thế này.
Anh có thể cho biết là hoàn cảnh sáng tác.
Bức ảnh này của anh ra sao không?
À, dạ, cái bức ảnh này thì tôi chụp vào một buổi chiều ở dưới Bạc Liêu á. Dạ, trong một lần đi sáng tác ảnh cái khu vực điện gió ở cái bãi biển của tỉnh Bạc Liêu.
ở dưới bạc liêu
Vừa đến thì.
Một số.
ở cái bãi biển
của dưới bạc liêu
vừa đến thì
Còn tôi thì đi ra cái hướng này là tôi thấy.

Khi mà nó xuống thấp và nó có những cái.
Đường nét đó, rồi tự nhiên nó có hai cái khung cột.
Mà tôi thấy nó.
Nó hay quá, nó thơ mộng quá là thôi. Tôi.
Luôn, tôi bấm được khoảng.
Rồi mấy pha vậy đó rồi nó
Nó bay đi mất tiêu ạ.

Và một lần nữa xin được chúc mừng tác giả.
Trần Văn Túy với tác phẩm Năng lượng sạch.
Đã đoạt giải ba của chương trình lần này.
Và thưa quý vị và các bạn.
Nhằm đem lại cho những người đam mê.
Nghệ thuật nhiếp ảnh những kiến thức, kỹ thuật hữu ích.
Tạo nên những tác phẩm ảnh ưng ý.
Tùy theo nhu cầu của người cầm máy.
Trong số tháng 6 này.
Mời quý vị.
Và các bạn cùng chúng tôi tìm hiểu.
Về kỹ thuật sử dụng ánh sáng khi chụp ảnh trong studio.
Và phóng sự được thực hiện.
Với sự hợp tác của Vua Nhiếp Ảnh.
Canon Lê Bảo Minh.
Nhằm mục đích giúp những người đam mê nhiếp ảnh.
Nắm bắt những kiến thức cơ bản khi chụp ảnh studio.
Khoa học kỹ thuật ánh sáng studio là nền tảng.
Và cũng là tiền đề thiết yếu cho những người hướng tới nhiếp ảnh chuyên nghiệp.
Thông qua khóa học cơ bản này.
Các học viên sẽ nắm được hệ thống.
Những vấn đề quan trọng khi sử dụng ánh sáng nhân tạo. Thường thì mọi người thì hay bị vướng một cái lỗi, đó là tốc chụp không không phù hợp, khiến cho là bức ảnh thì sẽ có bị một nửa tối một nửa sáng, hoặc là set đèn đều quá khiến cho cái hình ảnh sản phẩm nó bị bẹt. Tức là bạn ấy set hai đèn có cùng một công suất giống nhau đặt ở hai bên thì chắc chắn là cái hình ảnh thì không thể đẹp được rồi. Quan trọng nhất là các bạn phải nắm bắt được cái.
Kỹ thuật ánh sáng. Chúng ta sẽ biết setting máy như thế nào cho phù hợp. Và bạn sẽ cần biết là lúc đấy mình sẽ set máy là ISO là bao nhiêu.
Tốc độ bao nhiêu thì ăn đèn tốt hơn.
Khẩu độ bao nhiêu thì sản phẩm sẽ lên tốt hơn.
Và chúng ta sẽ biết là setting được cái đèn đấy.
Công suất bao nhiêu thì phù hợp.
Cái hướng đèn đặt như thế nào.
Key light, backlight xếp như thế nào.
Để cho cái sản phẩm của chúng ta lên hoàn mỹ nhất.
Xuyên suốt khóa học.
Các học viên được hướng dẫn và học hỏi những kinh nghiệm.
Khi chụp ảnh về ánh sáng studio.
Ánh sáng đèn flash.
Học cách làm sao để có được một bức ảnh.
Không chỉ đúng kỹ thuật.
Mà còn mang tính mỹ thuật đối với từng chủ thể.
Bản thân tôi thì đang tìm hiểu sâu.
Về cái phần chụp ảnh mẫu.
Chụp ảnh mẫu trang điểm.
Nên là tôi tham gia thêm.
Và hỏi thêm.
Và biết thêm được cái việc.
Mà khi chụp ảnh mẫu thì là sử dụng đèn.
Lettering hay như nào để cho mẫu được đẹp nhất.
Em muốn hiểu về.
Những cái thứ cơ bản nhất.
Về cái nhiếp ảnh ở trong studio.
Như kiểu ánh sáng, cách xét đèn.
Khi mà đứng trước.
Hoặc là những cái thứ mình muốn chụp.
Thì em vẫn là đang.
Tập trung vào việc chụp.
Chứ thay vì là em quan tâm đến việc.
Là mình set thông số như thế nào.
Và sau đấy khi mà chụp ra ảnh rồi.
Thì em mới nhìn vào cái sản phẩm của mình.
Và sau đấy mới nhận ra là mình.
Ví dụ thiếu mở khẩu.
Nó chưa hợp lý.
Hay là chỉnh tốc nó vẫn chưa phù hợp.
Có thể nói.
Bên cạnh việc giúp các học viên xử lý ánh sáng.
Tạo khối, độ sâu trường ảnh.
Khóa học kỹ thuật ánh sáng studio.
Còn là cầu nối giao lưu giữa những người đam mê nhiếp ảnh.
Cùng nhau chia sẻ.
Để hoàn thiện các kỹ thuật nền tảng.

Và để tìm ra giải nhì.
Mỗi thành viên trong ban giám khảo sẽ có tối đa.
Hai lần được giơ phiếu.
Tác phẩm nào đạt từ hai phiếu bình chọn.
Sẽ đoạt giải nhì của chương trình.
Tôi xin phép được đọc tên từng tác phẩm.
Vì thành phố sạch xanh.
Của tác giả Trần Trương Tôn Dũng.